Bệnh sốt xuất huyết và sốt rét đều đang gia tăng và có diễn biến phức tạp tại miền Trung Tây Nguyên.
Đáng chú ý là ca mắc sốt rét ác tính thứ hai đã xuất hiện ở khu vực này.
Tuy nhiên, cả hai loại dịch bệnh trên đều được lây truyền từ muỗi và có những triệu chứng ban đầu khá giống nhau.
Chính vì thế mà không ít người đã nhầm lẫn và điều trị sai cách, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Số lượng bệnh nhân mắc sốt xuất huyết và sốt rét đều gia tăng tại khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Hiện đã ghi nhận số ca sốt rét ác tính thứ hai tính từ đầu năm đến nay.
Bên cạnh đó là sự xuất hiện của ký sinh trùng sốt rét kháng thuốc, đe dọa đến tính mạng của bệnh nhân.
Cả sốt xuất huyết và sốt rét đều lây truyền do muỗi đốt và có biểu hiện sốt, ớn lạnh.
Người bệnh thường nhầm lẫn những triệu chứng của hai căn bệnh này.
Điều trị sai cách hoặc khi bệnh trở nặng mới đi thăm khám.
Bệnh sốt rét thì nó là một cái bệnh nhìn chung nó là một bệnh mãn tính.
Và người bệnh thì thường có cái tình trạng là cứ sốt kéo dài ngày này qua ngày khác.
Có thể là mỗi ngày một cơn hoặc có thể 2 ngày hoặc 3 ngày một cơn.
Và cái sốt dai dẳng kéo dài như thế.
Khởi đầu bệnh nhân có cái cơn rét run. Rét run. Thế sau đó.
Có thể xuất hiện sốt. Thế sốt xuất huyết có rét run được không?
Sốt xuất huyết thì thường là chỉ có gai rét thôi, chỉ gai rét chứ không xuất hiện cơn rét run.
Còn với sốt rét thì bao giờ cũng khởi đầu bằng cơn rét run.
Thế sau đó thì.
Sau khi rét run khoảng chừng độ nửa tiếng thì bệnh nhân bắt đầu sốt cao lên.
Sốt cao nên có thể sốt cao nửa tiếng cho đến một vài tiếng.
Và hết cái cơn sốt ấy thì bệnh nhân lại trở về bình thường.
Có thể lại cảm thấy khỏe mạnh, đi lại bình thường.
Tại miền Trung Tây Nguyên, cả dịch sốt rét và sốt xuất huyết sẽ còn có những diễn biến phức tạp.
Và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Người dân nên có những biện pháp phòng tránh theo khuyến cáo của ngành y tế.
Ngay khi có dấu hiệu của bệnh, cần đến cơ sở y tế để được điều trị kịp thời và đúng cách.